Được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo IEA, sự sụt giảm của ngành hàng không và vận tải sẽ khiến nhu cầu dầu mỏ giảm mạnh trong năm 2020.
Cơ quan năng lượng quốc tế IEA đã hạ dự báo nhu cầu tiêu thụ dầu toàn cầu trong cả năm 2020 xuống còn 91,9 triệu thùng một ngày.
Báo cáo hàng tháng của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC cũng dự báo.
Nhu cầu dầu toàn cầu sẽ giảm xuống còn 90,6 triệu thùng một ngày.
Giá vàng ghi nhận mức giảm mạnh trong phiên giao dịch cuối tuần vừa qua, thiết lập mức giảm hàng tuần lớn nhất kể từ tháng 3 năm nay.
Sau khi đạt mức kỷ lục 2.072,5 đô la Mỹ một ounce.
Tuy nhiên, nhu cầu mạnh mẽ của các nhà đầu tư và các biểu đồ kỹ thuật cho thấy tâm lý tăng giá vẫn còn rất lớn.
Chốt tuần giá vàng giao ngay ở gần 1.945 đô la Mỹ một ounce.
Tuần giảm đầu tiên trong 10 tuần. Vàng trong nước và thế giới cùng mất hơn 4% trong tuần vừa qua.
Tuy nhiên, các nhà phân tích của Standard Chartered cho biết xu hướng tăng giá vàng trong dài hạn sẽ còn tiếp diễn.
Do đồng đô la Mỹ suy yếu và quy mô kích thích kinh tế trên thế giới.
Cùng với lãi suất được dự báo sẽ duy trì ở mức thấp như hiện tại, thậm chí có thể tiếp tục hạ thêm nữa.
Nhiều chuyên gia cho rằng phương án một giá điện bằng 145 đến 155% giá bán lẻ điện bình quân.
Do Bộ Công Thương đề xuất là không hợp lý.
Với giá bán lẻ điện bình quân hiện hành là 1.864,44 đồng một kwh.
Người dùng sẽ phải trả khoảng 2.703 đồng một kwh, chưa bao gồm thuế VAT.
Nếu chọn phương án 145% và khoảng 2.890 đồng một kwh chưa bao gồm thuế VAT nếu chọn phương án 150.
Mức giá này được nhiều chuyên gia và người dân cho rằng quá cao và không hợp lý.
So với thông tin từ Tổng cục Thống kê, dữ liệu mới từ Hiệp hội Bảo hiểm Việt Nam cho thấy những tín hiệu lạc quan hơn của ngành này.
Tính đến hết quý 2 năm 2020, doanh thu thị trường bảo hiểm phi nhân thọ tăng khoảng 7%.
Tổng doanh thu phí bảo hiểm của khối nhân thọ tăng 19% so với cùng kỳ.
Dù tốc độ tăng trưởng của toàn ngành có chậm lại so với cùng kỳ những năm trước.
Song đây vẫn là mức tăng trưởng khả quan so với rất nhiều ngành trong bối cảnh tác động tiêu cực.
Từ đại dịch COVID-19.
theo quyết định một nghìn hai trăm ba mươi hai vừa được thủ tướng chính phủ ban hành
Lãi suất cho vay ưu đãi mua nhà ở xã hội năm 2020 sẽ không có sự thay đổi so với trước đó.
Mức lãi suất cho vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội áp dụng đối với các khoản vay có dư nợ trong năm hai nghìn.
Để mua, thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở.
Theo quy định tại Nghị định số 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội là 4,8% một năm.
Tổng cục Hải quan đã chính thức ra văn bản kết luận mặt hàng gỗ ván ghép thanh xuất khẩu thuộc mã HS 44.
Chịu mức thuế xuất khẩu.
Theo kết quả phân loại, sản phẩm gỗ cao su dạng tấm đã bào, chàm nhám.
Được công nhận phải trải qua các bước gia công đủ sâu để được hưởng mức thuế suất.
Kết luận này được đưa ra thay thế văn bản số 4250 ngày 24 tháng 6 năm 2020 của Tổng cục Hải quan quy định.
Mặt hàng gỗ ghép thanh thuộc mã HS 44.07 và chịu mức thuế suất 25.
Thuế bảo vệ môi trường với nhiên liệu bay sẽ giảm 30% theo nghị quyết số 979 vừa được Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 2.100 đồng.
Lít được áp dụng từ ngày 1 tháng 8 năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 3.000 đồng một lít, được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.